Trong 2 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa nhỏ rải rác, đêm và sáng có sương mù nhẹ với nền nhiệt dao động từ 17 đến 26 độ.
Sau đó từ đêm ngày 21, khối không khí lạnh được tăng cường mạnh nên mưa dông sẽ tăng lên diện rải rác cùng nền nhiệt giảm mạnh. Xuất hiện rét đậm rét hại, vùng núi cao đề phòng có mưa tuyết và băng giá.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng chỉ có mưa nhỏ vài nơi với mức nhiệt cao nhất trong khoảng là từ 23 đến 26 độ.
Sau đó cũng từ chiều tối ngày 20, do chịu tác động của khối không khí lạnh mạnh, nền nhiệt sẽ giảm đi đáng kể, xuất hiện rét đậm rét hại. Vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Với các tỉnh duyên hải miền Trung, trong 2 ngày tới thời tiết vẫn ổn định.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, về đêm và sáng có mưa nhỏ và sương mù rải rác.

Với mức nhiệt trong khoảng là từ 19 đến 27 độ. Từ ngày 21.
toàn vùng phổ biến là không mưa ngày có nắng
Nhiệt độ giảm mạnh, trời chuyển rét đậm rét hại. Ở phía nam đèo.

riêng một số nơi thuộc miền đông nam bộ nhiệt độ còn trên ba mươi bốn độ
Đến với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ tại đây vẫn cao nhất trên cả nước với mức nhiệt ngày đêm trong khoảng là từ 22 đến 34 độ. Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ.